ba mươi năm tỷ đô la là số tiền cần cho các chương trình viện trợ trong năm hai nghìn hai mươi một
hàng nghìn tỷ đô la mỹ cần có để khôi phục kinh tế sau đại dịch covid là khoản tiền mà chúng ta đang vay của các thế hệ tương lai

35 tỷ đô la là số tiền cần cho các chương trình viện trợ trong năm 2021. Hàng nghìn tỷ đô la Mỹ cần có để khôi phục kinh tế sau đại dịch Covid là khoản tiền mà chúng ta đang vay của các thế hệ tương lai. Nhưng gói hỗ trợ này rất có thể sẽ là gánh nặng chồng chất lên các thế hệ mai sau với một hành tinh bị tàn phá. Thế giới đã có vaccine ngừa COVID-19 nhưng chưa có vaccine.
Trong số các quốc gia trên thế giới đang nỗ lực chống lại hiện tượng nước biển dâng.
Thì Hà Lan nổi tiếng với những kinh nghiệm có từ hàng thập kỷ qua.
Từng hứng chịu nhiều thiệt hại trong lịch sử khi 1 phần 3 diện tích nằm dưới mực nước biển.
Quốc gia này đang sở hữu công nghệ đê điều phòng chống lũ lụt an toàn nhất trên thế giới.
Trận lũ kinh hoàng từ biển Bắc tràn vào bờ năm.
Năm 1953, khiến hơn 1.800 người thiệt mạng và 72.000 người mất nhà cửa.
Hà Lan coi đây là bài học đau thương để khắc ghi rằng.
Việc phòng chống lũ lụt luôn phải được đặt lên hàng đầu.
Thay vì tìm mọi cách để chinh phục và đánh bại thiên nhiên.
Họ học được cách sống chung với lũ.
Hà Lan ngày nay có thể tự hào về hệ thống đê điều phòng chống lũ lụt an toàn nhất thế giới.
Để được như ngày nay, chúng tôi đã phải nâng cao chất lượng cơ sở hạ tầng của thành phố.
Đó là hệ thống đê kiên cố.
Đập chắn sóng tự động với hai cánh cửa quay bằng thép.
Ngoài ra còn là các biện pháp linh hoạt nữa.
Ngoài mạng lưới các đập nước và rào cản chắn nước.
Delta Works nối từ tỉnh Zeeland đến South Holland.
Giúp giảm thiểu thiệt hại của lũ lụt và hạn chế sự xâm lấn của biển.
Một niềm tự hào khác của Hà Lan là đập chắn sóng tự động Maeslantkering.
Hàng rào chắn sóng di động duy nhất trên thế giới.
Đập chắn này giúp theo dõi mực nước biển và thời tiết.
Có thể tự động đóng mở trong trường hợp khẩn cấp.
Ngoài ra từ năm hai nghìn.
Chính phủ Hà Lan đã triển khai dự án với ngân sách 2,3 tỷ euro.
Nhằm tạo không gian cho các dòng sông.
Tại các điểm ít quan trọng giúp bảo vệ khu vực trọng yếu.
Và bảo đảm an toàn cho gần 4 triệu dân.
Mục tiêu vào năm 2050,
Hectare đất sẽ được dùng cho việc tăng độ rộng của bãi sông.
Chuyển vùng đó thành rừng tự nhiên và đầm lầy.
Hectare đồng cỏ sẽ được dành riêng làm ao chữ nước tạm thời khi lũ lụt.
Những con sông nước dâng tự nhiên.
Tràn ngập cả một vùng rộng mênh mông vào mùa xuân.
Sẽ để lại lớp phù sa màu mỡ.
Và người dân có thể canh tác trên đó.
Những cánh đồng, những công viên thương mại và thành phố nổi.
Đang được triển khai ở khu vực chứa lũ.
Ưu tiên của chúng tôi là bảo vệ thành phố khỏi ngập lụt.
Bằng cách tạo những khoảng trống thấp hơn lòng sông.
Để giảm bớt lưu lượng nước của các dòng sông vào mùa lũ.
Bí quyết trị thủy của Hà Lan.
Cũng được xuất khẩu tới nhiều quốc gia trên thế giới.
Hiện có 2.500 doanh nghiệp Hà Lan.
Hoạt động trong ngành công nghiệp thủy lợi.
Đem lại doanh thu mỗi năm 17 tỷ euro.
Các chuyên gia của Hà Lan đứng trên tuyến đầu.
Trong việc hỗ trợ các quốc gia khác.
Ứng phó với tình trạng nước biển xâm lấn.
Nước là một nguy cơ.
Nhưng cũng là một cơ hội cho nền kinh tế.
Và đó chính là điều mà Hà Lan đã học được trong quá khứ.
Và sẽ tiếp tục học hỏi thế giới trong tương lai.
Người Hà Lan tin rằng.
Một thành phố thông minh trước hết.
Phải có khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Biến đổi khí hậu nếu được giải quyết.
Ngay từ đầu và đúng cách.
Sẽ đem lại cơ hội thịnh vượng cho một quốc gia.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.